Không chỉ có giá trị về thủy điện, sông chảy cùng hệ thống các ngòi lớn đã bồi đắp phù sa, nuôi dưỡng những bản làng trù phú ven sông.
Khi ngăn dòng sông chảy làm thủy điện đã hình thành nên một hồ nước nhân tạo lớn thuộc địa phận huyện Yên Bình và huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, đó là hồ Thác Bà.
Cư dân hai bên Đông Hồ và Tây Hồ sống quần cư thành làng bản, dựa vào dòng sông mà sinh sôi lập nghiệp, cùng nhau giữ gìn văn hóa truyền thống.
Quanh khu vực Hồ Thác Bà hiện có khoảng 13 tộc người đang sinh sống, trong đó chủ yếu là người Tày, Nùng, người Mông, người Dao, người Cao Lan.
Trong đó, người Tày được xem là một trong những dân tộc có mặt đầu tiên ở vùng sông Chảy.
Cũng bởi thế, đến nay, văn hóa Tày đã để lại nhiều dấu ấn trên vùng đất chủ phú ven sông.
Hồ Thác Bà được hình thành khi ngăn dòng sông chảy đắp đập xây thủy điện.
Trước khi đắp đập làm hồ, trong khu vực hồ Thác Bà hiện nay đã từng tồn tại hai thác nước với dòng nước đổ mạnh và chảy xiết.
Người dân địa phương gọi là thác ông và thác bà.
Để lưu danh những thác nước nổi tiếng gắn với tín ngưỡng của người dân địa phương.
Hồ đã được đặt tên là Thác Bà. Còn tên Thác Ông được đặt cho một cây cầu trong khu vực đó.
Quanh hồ, cư dân sinh sống lập nghiệp, chia làm hai mạn phía đông và phía tây.
Người dân thường gọi là vùng Đông Hồ và vùng Tây Hồ.
Đông Hồ là vùng đất trù phú, giàu bản sắc văn hóa bên tả ngạn sông Chảy.
Đây cũng là nơi sinh sống quần tụ bao đời nay của nhiều cộng đồng dân tộc.
Đồng nhất là dân tộc Tày.
Với kho tàng văn hóa dân gian phong phú và các phong tục nghi lễ truyền thống có nhiều nét đặc trưng.
Lưu giữ được như trường ca Khảm Hải, lễ hội Lồng Tồng, những bài hát then đàn tính, trang phục với khăn, váy nhuộm chàm.
Người Tày đã chứng tỏ họ là cư dân bản địa lâu đời và là một trong những dân tộc có mặt đầu tiên ở vùng sông Chảy.
Về vùng đất Đông Hồ, bên bờ con sông Chảy, chúng tôi được gặp gỡ nghệ nhân Hoàng Tương Lai.
Ông được bà con ví là người giữ hồn văn hóa Tày vùng Đông Hồ.
Sinh ra và lớn lên ở vùng quê sơn thủy hữu tình, giàu bản sắc văn hóa bên tả ngạn sông Chảy, hiếm ai dành nhiều tâm huyết để học và hiểu về văn hóa Tày như ông.
Với ông, những bản làng người Tày, người Nùng hay Cao Lan đã quẩn tụ từ bao đời được xanh tốt, trù phú như hiện nay.
Chính là nhờ nương tựa vào dòng sông chảy hiền hòa.
Trước thì còn ở với nhau ở dưới lòng hồ ấy, ở với nhau thì là làng bản Trù Phú, sau đó là chuyển lên quê mới thì đồng bào Tày lại cũng xen lẫn với đồng bào các dân tộc khác như là đồng bào Kinh, đồng bào Dao, đồng bào Cao Lan.
Thế mà chúng tôi rất mừng là vẫn giữ được cái bản sắc văn hóa dân tộc. Và bên cạnh đó đồng bào Cao Lan, đồng bào Dao, thí dụ như là xã Xuân Lai chúng tôi đây chẳng hạn, là hình thành các cái thôn, thôn người Dao riêng, thôn người Cao Lan riêng, và thôn người Tày, người Kinh riêng.
Thế nhưng mà đồng bào là luôn đoàn kết và cố gắng giữ gìn và phát huy cái bản sắc văn hóa dân tộc của mình.
Ông đưa chúng tôi tới những bản làng người Tày với dáng dấp của những ngôi nhà sàn quen thuộc.
Với những cánh đồng bát ngát xanh và thấp thoáng những đồi cỏ.
Con suối, cánh rừng.
Giữa màu xanh thiên nhiên ấy, những nếp nhà sàn người Tày vẫn tồn tại như một minh chứng rõ nét nhất.
Về sức sống lâu bền của văn hóa Tày truyền thống ở vùng Đông Hồ.
Trong kiến trúc ngôi nhà sàn, một trong những vị trí quan trọng nhất chính là khu vực bếp lửa.
Nơi được xem là linh hồn của nhà sàn người Tày.
Nhà sàn cổ của người Tày ấy, thì từ xa xưa các cụ đã để lại.
Đó là phải có hai khuôn bếp, một khuôn bếp ở gian trong.
Và khuôn bếp là ở gian trái ngoài.
Còn bếp gian trong là dành cho phụ nữ và những người làm nội trợ.
Còn gian ở ngoài để cho khách này, rồi thì các cụ cao cao tuổi.
Có một cái tục lệ là thế này, là bao giờ cái bếp được không phải là bếp vuông.
Bếp hình chữ nhật. Đấy, người ta dùng để mà đun nấu.
Và một cái điều rất quan trọng nữa là để sưởi ấm vào mùa đông.
Đối với người Tày vùng sông Chảy chúng tôi, của Yên Bái chúng tôi.
Thì cái việc làm nhà làm cửa đã quan trọng.
Mà cái khuôn bếp lại thì cũng rất quan trọng.
Đến nỗi là chọn cây gỗ để mà làm khuôn bếp này.
Phải là gỗ còn đứng nguyên chứ không phải chết khô.
Hay là có nhiều dây leo quấn vào đấy cũng không được.
Đấy, xong là đến khi đóng là phải xem ngày.
Xem ngay và nhất là quan trọng lúc đầm cái nền đất này này.
Là phải xem ngay.
Là tốt, không có phạm phiếc gì cả.
Để thể hiện cho là muốn giữ cái bếp nó ấm cúng.
Lâu dài là cái nơi giữ lửa cho cả gia đình.
Ở gian chính của nhà sàn, bốn cột ở chính giữa được gọi là cột cái.
Bởi chúng là những cột to nhất và giữ vai trò làm trụ cột cho cả căn nhà.
Gian chính là nơi quan trọng nhất trong ngôi nhà sàn của người Tày Đông Hồ.
Tại đây, người Tày đặt bàn thờ tổ tiên ở vị trí trang trọng nhất.
Và lúc nào cũng phải đặt cùng phía với cầu thang lên nhà.
Đây là một nét độc đáo riêng biệt so với kiến trúc nhà sàn của các dân tộc khác.
Chính vì vị trí ban thờ như vậy.
Nên người Tày Đông Hồ không bao giờ bố trí buồng ngủ ở ngay gian chính.
Nhà sàn chính là không gian sinh hoạt chung của các gia đình.
Đồng thời cũng là không gian cốt yếu chứa đựng nhiều giá trị truyền thống.
Gian ngoài thường là nơi dành tiếp khách hoặc diễn ra các sinh hoạt cộng đồng.
Như gặp gỡ hát đối đáp, giao duyên hoặc các hoạt động như may áo.
Dệt vải của người phụ nữ trong gia.
Đến nay, người Tày ở vùng Đông Hồ vẫn giữ được phong tục mặc trang phục truyền thống.
Trong những ngày lễ Tết cổ truyền và may quần áo trong những dịp quan trọng của đời người.
Từ ngày xa xưa là các cụ người ta mặc, toàn bộ các cụ là người ta mặc.
Đi làm các thứ là đi lễ hội, đi cưới các xin các thứ là toàn mặc hết.
Thế nhưng bây giờ là tôi muốn là.
Giữ lại cái truyền thống của bản sắc của người Tày.
Thế nên là từ đấy là tôi mới tập may.
Tập may xong là may xong là cứ ai yêu cầu đến đâu là tôi may đến đấy thôi.
Anh em người ta đi diễn, các cháu đi học.
Ở đây thì cũng thế, mỗi người người ta may một bộ để lúc về già người ta mặc.
Trang phục cổ truyền của người Tày.
Được làm từ vài sợi bông tự dệt.
Nhuộm chàm đồng nhất trên trang phục nam và nữ.
Hầu như không có hoa văn trang trí.
Quy trình dệt thổ cẩm hoàn toàn thủ công.
Chính đôi tay khéo léo và sự nhẫn nại của người phụ nữ Tày.
Mà những tấm thổ cẩm nên hình nên dạng vô cùng đặc sắc.
Từ những tấm thổ cầm tự tạo ấy.
Người phụ nữ Tày may thành mặt chăn, mặt điệu, khăn trải giường.
Và nhất là những bộ trang phục đặc trưng của dân tộc.
Áo của phụ nữ Tày thường là loại áo năm thân.
Dài đến quá bắp chân.
Thân áo và tay bó hẹp lấy người.
Bộ quần áo của dân tộc Tày bao gồm khăn, áo, quần, dây lưng.
Vòng vàng đeo trên cổ và bộ xà tích đeo bên hông.
Trước đây là người già là thí dụ như là cha mẹ tôi là mỗi người phải.
Ít nhất phải 4 năm bộ.
Để trong hòm.
Xong là đi làm đi tức là con vẫn cứ mặc bình thường.
Thế nhưng mà từ lớp chúng tôi đi là vải nó có hạn.
Cho nên là chị may một bộ để đi lấy chồng.
Xong là về là cất đấy thôi.
Bây giờ thì trong cái lễ hội hoặc là đi biểu diễn văn nghệ thì mới mặc.
Nhắc tới văn hóa Tày.
Nhất định không thể thiếu.
Những câu hát dân ca vừa trữ tình đằm thắm.
Vừa sâu sắc ý nghĩa.
Người Tày ở vùng Đông Hồ vẫn còn nhiều người mặn mà lắm với những câu hát ấy.
Có những cụ già đã ngoài 90 tuổi.
Nhưng mỗi khi nhắc tới điệu hát then, hát cọi hay hát quan làng.
Là lại say xưa cất giọng như cái thời vẫn còn trai trẻ.
Giờ tôi hát cái bài là.
Nộp lệ làm khớ là tiếng dân tộc.
Tức là dịch ra tiếng Kinh là cái lễ ướt khô.
Trả công cho cha mẹ sinh đẻ.
Thứ nhất có nộp ngân can thấp.
Phía đông thiên thủ thập mãn sâm.
Chẳng tật mì lê ngân lắm cơ.
Bướng lầm là mẹ chớ.
Bường cơ là lúc non.
Lục kinh bâu ngón đuối lục.
Lệ này định mãi túc thương cần.
Thứ son cõi nộp ngân đại lệ.
Nếu như hát then, hát cọi vẫn còn thấy ở nhiều bản làng của người Tày.
Thì hát quan làng lại đang ngày một thưa vắng.
Hát quan làng là hình thức hát đối đáp trong đám cưới.
Giữa người đại diện của nhà trai và nhà gái.
Hát quan làng được đánh giá là một loại hình dân ca đặc sắc.
Bởi dồi dào âm điệu mà phong phú ý tình.
Tuy mỗi đám cưới lại có những lời đối đáp khác nhau.
Tùy theo hoàn cảnh, câu chuyện của người hát.
Nhưng nội dung chung của lời hát thường nói về các nghi thức đám cưới.
Là lời chỉ bảo, răn dạy, chúc phúc.
Lời hát thay lời chào xã giao lịch sự.
Thể hiện tình cảm trân trọng, lối ứng xử tinh tế.

Nó rất ý nghĩa về giáo dục.
Từ nếp sống cho đến đạo làm dâu con.
Và văn quan làng nó có hay ở chỗ là.

Ông quan làng phó đến từ đầu nhà.
Cho nên là khi đón được dâu về.
Xong rồi sang bên kia nhà trai thì cũng lại hát.
Hát dặn dò con cháu sống phải đạo.
Nghĩa đạo vợ chồng thế nào, thương yêu nhau thế nào.
Với ông bà làng xóm thế nào.
Và trong đám cưới đó là có thể kèm thêm là hát giao duyên.
Hát khắp hát gọi nhau mừng đám cưới.
Người Tày nơi đây coi các làn điệu dân ca.
Coi cây đàn tính là thứ đặc sản tinh thần.
Không thể thiếu trong đời sống của họ.
Họ đàn hát, thổi sáo không chỉ trong ngày vui, lễ hội.
Mà còn trong cuộc sống hàng ngày của họ từ xa xưa.
Lúc đi làm, lên nương rẫy hay bên bờ suối.
Nam thanh nữ tú đều có thể cất tiếng hát.
Tiếng hát, tiếng đàn sáo đã gắn bó với họ.
Từ khi còn nhỏ.
Nó ăn vào máu thịt của đồng bào Tày.
Nên dù lớn nhỏ, trai hay gái.
Đều có những âm thanh riêng để bày tỏ lòng mình.
Để làm vơi đi những vất vả ngày đêm.
Để tâm hồn thanh thản, trong sáng.
Việc giữ gìn được các làn điệu dân ca truyền thống.
Đã góp phần lưu truyền và khẳng định giá trị của văn hóa Tày cổ.
Trong cộng đồng các dân tộc cùng sinh sống bên dòng sông chảy.
Tất cả là nhờ tình yêu và ý thức rõ ràng về trách nhiệm.
Với văn hóa dân tộc của từng cá nhân trong cộng đồng.
Bản sắc của dân tộc của chúng tôi là hát từ then.
Nào là cọi, nào khắt.
Từ ngày xưa là có các cụ là cũng để truyền lại cho chúng tôi.
Đến bây giờ chúng tôi cũng đã cũng không phải ít tuổi.
Nó cũng đã có tuổi rồi.
Nên có lúc là có khả năng là cũng dạy cho các em.
Các cháu đến bây giờ cố gắng cũng được một phần.
Tôi thấy nhìn thấy nhất là bản sắc của dân tộc người Tày của tôi.
Bởi vì giữ từ cũng đã lâu rồi.
Từ ông cụ đến bây giờ.
Tất cả những bản sắc gì có thể là giữ rất trọn vẹn.
Nên mai mốt là không bao giờ hình như là không thể bỏ được.
Phong tục tập quán của người Tày bên tả ngạn sông Chảy đến nay.
Vẫn giữ được nhiều nét độc đáo.
Thể hiện rõ nhất qua các ngày lễ Tết truyền thống của đồng bào nơi đây.
Bên cạnh ngày Tết Nguyên đán.
Người Tày còn tổ chức nhiều ngày lễ khác trong năm.
Với các phong tục đặc trưng.
Một trong số đó là ngày rằm tháng 7.
Theo phong tục.
Từ ngày mùng 10 đến ngày rằm tháng 7.
Tất cả các con rể trong gia đình đều phải mang lễ đến nhà vợ.
Dù là già hay trẻ.
Lễ vật thường bao gồm các loại bánh mật.
Hoặc bánh gai, rượu ngon và một con vịt.
Đó là những thứ không thể thiếu.
Người Tày quan niệm rằng con vịt gắn bó với đồng ruộng.
Sông suối, đời sống sản xuất của con người.
Cúng thịt vịt là mong muốn con vịt ăn hết sâu bọ hại lúa.
Con vịt mang điều không may mắn, điểm xấu trôi theo dòng sông nước.
Khi con gái mang lễ đặt trước bàn thờ gia tiên xong.
Phần nghi thức cúng lễ mới được bắt đầu.
Bởi một thầy cúng hoặc người đại diện trong gia đình.
Phong tục của người Tày ở vùng Đông Hồ đấy.
Là người Tày của Yên Bái.
Thế nhưng mà nó lại mang dáng dấp của Tày vùng sông Chảy.
Là một nhóm tài cổ có từ rất xa xưa.
Thế và cái phong tục tập quán là giữ lại là.
Trong năm là cái lễ Tết Nguyên Đán là cái lễ lớn nhất.
Và đến lễ thứ hai là lễ rằm tháng 7.
Sau khi cúng, các thành viên trong gia đình sẽ cùng ngồi quây quần bên mâm cỗ.
Con cháu chúc người già sống lâu trăm tuổi.
Người lớn cầu mong lớp trẻ yên vui, khỏe mạnh, cầu mong một mùa màng bội thu.
Cứ thế, theo những chén rượu, bữa tiệc khi vui.
Có khi còn kèm theo đôi lời hát then, hát cọi.
Hòa trong không khí ấm áp của bản làng trong ngày lễ.
Bởi yêu thương từ những giai điệu duyên dáng của câu then đàn tính.
Của những lời khắp cõi ngọt ngào.
Nên đồng bào Tày cứ đời nối đời.
Cùng nhau gìn giữ.
Các lớp trầm tích về văn hóa cứ ngày một dày thêm trên mảnh đất này.
Cùng với đó, những lắng bồi phù sa của dòng sông chảy.
Đã vun đắp nên một miền quê thanh bình.
Một miền quê yêu thương là thế.
Đời người cứ trôi, con sông cứ chảy.
Mải miết lắng sâu và bồi đắp.
Thưa quý vị và các bạn.
Để mạch nguồn văn hóa chảy mãi như con sông dài.
Cần có những con người đặt nhiều tâm huyết.
Vào việc gìn giữ và lưu truyền những giá trị văn hóa truyền thống của cha ông.
Ở mảnh đất yên bình bên dòng sông chảy.
Người ta thấy được những con người như thế.
Luôn cố gắng giữ gìn và vun đắp thêm tình yêu với văn hóa dân tộc.
Nhờ thế, mảnh đất ấy vừa chủ phú tốt tươi.
Vừa giàu truyền thống văn hóa.
Ông Hoàng Văn Thành sinh ra và lớn lên giữa bản làng bên bờ sông Chảy.
Nơi sinh sống quần tụ bao đời nay của cộng đồng dân tộc Tày.
Với nhiều nét đặc trưng còn lưu giữ.
Đường đắm mình trong những điệu khắp, cọi, phong lư, khảm hài của mẹ từ thuở ấu thơ.
Cũng bởi thế mà những giai điệu của đàn tính và các câu hát dân ca thấm đượm nghĩa tình.
Đã sớm ăn sâu vào tâm trí ông.
Cũng nhờ trời phú cho chất giọng tốt, ông bắt đầu học và thuộc nhiều bài hát của đồng bào Tày.
Với chất giọng tốt và cách thể hiện có hồn, ông đã từng đi biểu diễn và giành giải ở nhiều cuộc thi.
Thế nhưng với ông, không giải thưởng nào ý nghĩa bằng việc được hát.
Được làm sống lại những làn điệu dân ca thấm đẫm hồn dân tộc mình ngay trên chính mảnh đất quê hương.
Tâm huyết nhất của tôi thì tôi rất là yêu hoa then từ trước rồi.
Yêu hát then mà mê hát then.
Về những cái bài then cổ ngày xưa các ông các bà truyền lại ấy.
Thì là rất hay, mình rất tâm huyết về những cái bài then cổ ấy.
Thế thì trong khi đó là lưu luyến nhất là vẫn là những cái làn điệu then của Yên Bái mình ấy là chúng tôi đưa vào để dạy cho các cháu.
Thì toàn những làn điệu then này hát về động viên cuộc sống hàng ngày lao động vất vả này.
Rồi là tình yêu đôi lứa này.
Rồi là giữ được cái môi trường sạch xanh và sạch.

Quê hương, đường phù sa sông chảy bồi đắp.
Trong một tình yêu với quê nhà. Ông.
Rằng phải biết trân trọng và giữ gìn chính mạch nguồn văn hóa đã nuôi nấng mình từ thuở bé.
Chính ý nghĩ ấy đã khiến ông tham gia vào câu lạc bộ văn hóa dân gian của các nghệ nhân xã Xuân Lai, huyện Yên Bình với cương vị phó chủ nhiệm.
Câu lạc bộ thành lập và duy trì hoạt động từ nhiều năm nay là nơi để mọi người cùng chia sẻ với nhau về văn hóa truyền thống, để khơi dậy trong lớp trẻ niềm đam mê văn hóa dân tộc mình.
Nhờ sự dìu dắt chỉ bảo của ông và các cụ cao niên, nhiều bạn trẻ đã dần quay lại với dân ca quê mình.